Thông tin tiếp theo liên quan đến nghi vấn quá tải xét nghiệm điều trị COVID-19.
Không để người dân hoang mang, Phó Giám đốc CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn cho biết.
Việc chậm trả kết quả xét nghiệm không phải do quá tải.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin người dân chờ nhiều ngày.
Chưa có kết quả xét nghiệm khẳng định RT-PCR, F chậm được đưa đi cách ly điều trị.
Đơn cử như gia đình ở chung cư HH3A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Có 4 F, chờ một tuần mới có kết quả xét nghiệm khẳng định.
Trả lời báo chí, đại diện Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt cho rằng.
Việc chậm đưa 4 F ở chung cư HH3A Linh Đàm trên địa bàn đi cách ly là do chưa có kết quả xét nghiệm PCR.
Việc này khiến chính quyền địa phương lúng túng vì không thể ký quyết định đi điều trị hay cách ly tại nhà.
Trước thực trạng này, nhiều người Hà Nội lo lắng rằng việc lấy mẫu xét nghiệm.
Điều trị F, cách ly F1 tại thủ đô đang bị quá tải.
Trao đổi với báo chí, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Ngoài ra, mẫu dương tính nhiều hơn trước nên phải làm cẩn thận, chắc chắn.
Có mẫu dương tính phải làm xét nghiệm tới lần thứ hai, thứ ba mới có kết quả chắc chắn khẳng định nên chậm.
Trong khi số lượng mẫu tăng.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai không chỉ có CDC làm.
Mà có các đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm thời gian đảm bảo, nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn, ông Tuấn nói.
Về thông tin cho rằng việc chậm trả kết quả xét nghiệm có phải do bị quá tải, ông Tuấn cho hay.
Thành phố chưa đến mức độ này, nhưng do số lượng mẫu tăng lên, số lượng mẫu dương tính nhiều nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Đánh giá về tình hình dịch hiện tại ở thủ đô khi các ca nhiễm liên tục đạt đỉnh.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho rằng người dân vẫn phải tuân thủ biện pháp 5K.
Lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm, khoanh vùng, xử lý các ổ dịch.
Giờ được điều trị cách ly theo dõi tại nhà nên người dân yên tâm khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể, sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, số ca mắc tại Hà Nội sẽ tiếp tục tăng nữa, hơn 1.000 ca một ngày chưa phải nổ, dự kiến có thể lên đến vài ngàn ca.
Ông Tuấn nhấn mạnh, tất cả kịch bản Hà Nội cũng đã lượng tính cụ thể, tuy nhiên, ở mức độ nào chúng ta sẽ xử lý ở mức độ đó và làm một cách phù hợp nhất.
Cùng với đó, hàng xóm cũng đóng vai trò rất quan trọng cùng chính quyền địa phương, phối hợp giám sát, hỗ trợ những gia đình có F, F1 để không tiếp xúc với người ngoài.
Đứng trước số ca COVID-19 tăng từ hàng chục ca lên con số nghìn trong khoảng thời gian ngắn, một số bệnh viện tuyến cuối tại thủ đô rơi vào tình trạng quá tải.
Một lãnh đạo Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết, hiện nay cơ sở điều trị COVID-19 của bệnh viện đang chịu áp lực lớn khi ca COVID-19 tăng nóng.
Bệnh viện cũng đang quá tải, trong ngày hôm qua có thêm 30 F khỏi bệnh được ra viện. Nay trong bệnh viện đang có gần 200 F đang điều trị.
Tuy nhiên, so với thời điểm trước đó thì cũng đỡ áp lực hơn một chút khi mà thành phố Hà Nội đã cho F0 được điều trị tại nhà.
Thế nhưng điều đáng nói là số ca mắc tăng thì số bệnh nhân nặng tăng lên theo tỷ lệ. Hiện nay cứ 200 F thì có khoảng 10 bệnh nhân nặng phải vào viện điều trị.
Vì vậy tình hình cũng khá căng thẳng, vị lãnh đạo trên nói.
Trước tình trạng nhiều F nhẹ nhưng vẫn muốn đến các bệnh viện tuyến cuối để điều trị, vị đại diện Bệnh viện Đại học Y Hà Nội nói.
Bệnh viện đang xây dựng quy trình chuẩn để sàng lọc, tiếp nhận bệnh nhân.
Vị đại diện trên nói thêm, đối với những trường hợp F điều trị, qua quá trình khám sàng lọc, nếu tình trạng nhẹ.
Bệnh viện sẽ không tiếp nhận điều trị, liên hệ tới các nơi khác để bệnh nhân được điều trị tại các cơ sở y tế phù hợp.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19, Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Theo quy định, thành phố và Sở Y tế giao cho Bệnh viện Thanh Nhàn là 300 giường.
Trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Với mức độ phân tầng như giai đoạn hiện tại, chỉ tiêu phân cho chúng tôi 100 giường bệnh nhưng đang điều trị 120 bệnh nhân.
Với mức độ chỉ 20 giường nặng, chúng tôi đã gấp 150% so với công suất và quy định mà thành phố và Sở Y tế giao.
Được biết, tại bệnh viện Thanh Nhàn đang có 20 ba mươi bệnh nhân trở nặng.
Cá biệt có giai đoạn lên đến 40 bệnh nhân ở tầng 3, tầng thở oxy cho đến khi bệnh nhân phải can thiệp bằng thở máy.
Đa phần những ca bệnh nặng trên là những người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm vaccine nhưng chưa đủ liều.
Hoặc tiêm hai mũi thời gian chưa đủ sinh ra kháng thể.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, việc quản lý theo dõi F không triệu chứng tại nhà.
Đang được triển khai trên 30 quận, huyện, thị xã của thành phố.
Theo khảo sát, 2,1 triệu hộ dân tại thủ đô, có gần 900.000 hộ gia đình có đủ điều kiện.
Để có thể theo dõi f nhẹ, không triệu chứng tại nhà.
Việc quản lý người nhiễm covid mười chín nhẹ không triệu chứng tại nhà rất cần sự giám sát của chính quyền địa phương.
Để tránh lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Bên cạnh đó cần phải tuyên truyền mạnh mẽ, đề nghị người dân nâng cao ý thức khi được điều trị tại nhà, bà Hà nói.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội đã có hướng dẫn phân thành 3 tầng điều trị COVID-19 dựa theo mức độ lâm sàng và yếu tố nguy cơ.
Trước tình hình này, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng chỉ đạo xây dựng kịch bản, phương án ứng phó.
Khi số ca f tăng lên 2 và 3 ca một ngày.
Ban cán sự Đảng ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo xây dựng kịch bản, phương án ứng phó khi số ca f tăng lên 2 và 3 ca một ngày.
Tiếp tục huy động sự tham gia của các bệnh viện, cơ sở y tế của các bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Các cơ sở y tế ngoài công lập chỉ đạo hoàn thành ngay cơ chế, chính sách để huy động lực lượng y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Lực lượng sinh viên ngành y tham gia hỗ trợ y tế tuyến cơ sở.
Tiếp tục tiêm vaccine mũi một phòng covid mười chín.
Cho những người chưa được tiêm, nhất là người có bệnh nền và học sinh cấp trung học cơ sở.
Tiêm mũi 2 cho học sinh trung học phổ thông đủ điều kiện và sẵn sàng tiêm mũi 3 cho đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhấn mạnh yêu cầu chủ động chuẩn bị cho nhân dân đón Tết Nguyên đán thật vui tươi, an toàn, ấm áp.
Bí thư Đinh Tiến Dũng yêu cầu các cấp, các ngành, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân phải thực hiện đầy đủ.
Kịp thời các chính sách an sinh xã hội, chăm lo, chia sẻ những khó khăn với những người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Đảm bảo không để người dân nào bị thiếu ăn, thiếu mặc.
Rất đông bệnh nhân test nhanh dương tính với Covid-19 tại nhà đã tới bệnh viện xin test PCR để xin nhập viện.
Trường hợp ông TXN, 74 tuổi, nhà tại Lê Thanh Nghị, Hà Nội đang đợi kết quả xét nghiệm tại khu vực khám sàng lọc cho biết.
Tại nhà ông có ho và đau họng nên có mua test nhanh về làm, kết quả dương tính khiến cho ông ngờ.
Rất lo lắng, vội vàng tới bệnh viện Thanh Nhàn khám, khẳng định và mong muốn được nhập viện sớm.
Theo chia sẻ của ông Ngờ, ông tuổi cao lại có thêm bệnh nền, nên nếu được điều trị sớm thì ông sẽ yên tâm hơn.
Khi được hỏi có kết quả test nhanh dương tính, ông có gọi điện báo cho cơ sở y tế hay không? Ông Ngờ cho biết do quá lo lắng không nghĩ được gì nên ông chưa kịp báo.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19, Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Thời gian gần đây, bệnh viện tiếp nhận khá nhiều trường hợp người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà, có kết quả dương tính không thông báo với chính quyền địa phương, trung tâm y tế mà tự đi thẳng đến bệnh viện Thanh Nhàn.
Việc bệnh nhân tự di chuyển tới bệnh viện sẽ gây nguy hiểm về nguy cơ lây lan cộng đồng, lây chéo tại khu vực chờ đợi khám, gây ra quá tải cho bệnh viện tại khu khám sàng lọc các tầng điều trị 2, 3 của bệnh viện.
Tại khu khám sàng lọc, bệnh viện đã có phân luồng, nhưng với mức độ ồ ạt kéo tới bệnh viện của bệnh nhân đã gây ảnh hưởng đến công tác phân luồng cũng như công tác chờ đợi kết quả PCR, bác sĩ Hường nói.
Theo bác sĩ Hường, số lượng bệnh nhân test nhanh dương tính tại nhà từ đến bệnh viện có ngày trên 20 ca, trong đó đa phần các bệnh nhân có test nhanh dương tính thì khi làm PCR 99% là dương tính.
Các trường hợp bệnh nhân test nhanh dương tính khi có kết quả PCR khẳng định sẽ được bệnh viện phân tầng. Tầng 1.

Cấp thông tin. Bác sĩ Hương cũng cho biết thêm, thành phố và Sở Y tế giao cho bệnh viện có 300 giường điều trị cho bệnh nhân COVID-19, trong đó 50 giường tầng 2 và 250 giường là tầng 3.
Với mức độ phân tầng như giai đoạn hiện tại, chỉ tiêu phân cho bệnh viện 100 giường bệnh, nhưng chúng tôi đang điều trị 120 bệnh nhân, gấp 120% so với công suất yêu cầu.
Nếu các trường hợp test nhanh dương tính tại nhà tự ý đến bệnh viện, khi có kết quả PCR khẳng định, chúng tôi sẽ phải tiếp nhận vào tầng 2. Điều này đã khiến cho tầng 2 đã quá tải lại càng tăng.
Ngoài ra, nếu nhận các bệnh nhân tầng 1 sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân tầng 3 do số giường giảm đi, chúng tôi không thể nhận thêm bệnh nhân tầng 3 vào, bác sĩ Hương phân tích.
Việc người dân đi test nhanh COVID-19 tại nhà dương tính, đến bệnh viện để được điều trị là tâm lý dễ thấu hiểu.
Tuy nhiên, bác sĩ khuyến cáo các bệnh nhân ở tầng 1 có thể được điều trị tại nhà theo quy định của thành phố và Sở Y tế.
Bác sĩ Hường mong muốn Sở Y tế có đào tạo cán bộ ở cấp huyện.
Các trung tâm y tế phường phải biết phân tầng, giám sát các trường hợp có test nhanh dương tính.
Y tế các quận huyện phải tập huấn về kiến thức chuyên môn để cho người dân tin tưởng ở nhà theo dõi điều trị.
Đối với người dân khi có kết quả test nhanh, việc đầu tiên là kết nối chặt chẽ với cán bộ y tế tại phường.
Khi nào bệnh nhân chuyển nặng phải báo ngay với nhân viên y tế.
Trong quá trình theo dõi tại nhà, người dân cần phải bình tĩnh, lắng nghe cơ thể, làm theo hướng dẫn của nhân viên y tế như đo nhiệt độ hai lần một ngày, đo SPO2.
Nếu có thấy khó thở phải báo ngay trung tâm y tế, bác sĩ Hường nói.